Thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy, thời gian qua lực lượng Công an Nhân dân đã triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia, phòng chống tội phạm, tiên phong trong chuyển đổi số, cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, tạo bước chuyển biến đột phá trong chuyển đổi số quốc gia.
Thấm nhuần lời dạy của Bác trong rèn luyện, thực hiện nhiệm vụ tại đơn vị, Thiếu tá Đoàn Thị Phượng, cán bộ đội quản lý xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Thái Bình luôn khắc ghi lấy việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh là kim chỉ nam trong công tác, chiến đấu.
Trong công tác chuyên môn của tôi thì cái việc tiếp xúc với nhân dân là thường xuyên và với công việc là chịu trách nhiệm công tác tham mưu.
Thì tôi luôn phấn đấu và thực hiện làm theo với ba điều cốt lõi. Đầu tiên là học tập, thứ hai là quyết tâm thực hiện và thứ ba nữa là đi đầu gương mẫu trong việc là đối với nhân dân thì phải lễ phép và trong công việc thì phải tận tụy.
Nội dung 6 điều Bác Hồ dạy là sự khái quát hình mẫu người cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân với những phẩm chất quan trọng.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái giúp đỡ, đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành, đối với nhân dân.
Kính trọng lễ phép, đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết khôn khéo.
Bản thân thì luôn luôn là tự trau dồi kiến thức, làm sao mà giữ cho mình phẩm chất đạo đức tốt, tìm tòi học hỏi.
Bản thân tôi thì cũng sẽ phải học học để phục vụ công tác cho chính đơn vị và sau này là phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đối với chúng tôi, cái việc mà học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh nó không phải là những cái việc làm mà nó quá xa xôi.
Mà nó rất là gắn liền với lại cái thực tế công tác và nó gắn liền với cái thực tiễn mà chúng tôi ở thực tiễn công việc mà chúng tôi đang thực hiện hàng ngày.
Trong đối xử với đồng chí đồng đội, chúng tôi luôn nêu cao tinh thần là đoàn kết, thân ái, giúp đỡ lẫn nhau trong công việc.
Rồi trong xây dựng cái văn hóa ứng xử đối với nhân dân, rồi xây dựng cái văn hóa công vụ tận tâm, tận tụy, liêm khiết vì nhân dân phục vụ.
Khắc ghi, học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, lực lượng công an nhân dân đã không ngừng trưởng thành, lớn mạnh.
Thực sự là lực lượng chính trị trung thành và tin cậy của Đảng, nhà nước, của nhân dân.
Mỗi chiến công, mỗi thành tích, mỗi bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân đều bắt nguồn từ việc thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy.